Xin chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Thi hành kỷ luật đối với ông Mai Hùng Dũng, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tỉnh Bình Dương.
Và ông Nguyễn Lộc Hà, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương.
Thủ tướng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Mai Hùng Dũng và ông Nguyễn Lộc Hà.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật về Đảng.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 23, Ban Cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã vi phạm quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Để ubnd tỉnh và một số tổ chức cá nhân vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong đấu thầu, mua sắm sinh phẩm hóa chất vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Do đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định khiển trách Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương nhiệm kỳ.

Và ông Mai Hùng Dũng, ông Nguyễn Lộc Hà.
Chuyển sang thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Và buôn lậu Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố 67 bị can trong vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, buôn lậu, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, sản xuất hàng giả.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và nhận hối lộ xảy ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam liên quan tới công ty cổ phần phát triển nhà Thủ Đức.
Gọi tắt là Thủ Đức House.
Theo kết luận điều tra bổ sung, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị truy tố.
Thêm 7 công chức hải quan thuộc các đơn vị hải quan khác nhau tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra trong vụ án này, 18 bị can là cán bộ lãnh đạo của Cục Thuế tp hcm.
Cũng bị đề nghị truy tố.
Kết luận điều tra xác định công ty phát triển nhà Thủ Đức không thực hiện được việc.
Kinh doanh hàng hóa linh kiện điện tử.
Nhưng vì hám lợi bất chấp quy định của pháp luật.
Đã ký hợp thức hóa hợp đồng mua bán xuất khẩu linh kiện điện tử.
Nhận tiền theo chỉ định, lập hồ sơ đề nghị hoàn thuế trái quy định.
Giúp Trịnh Tiến Dũng là chủ mưu của vụ án hiện nay đã bỏ trốn.
Đang bị truy nã quốc tế, chiếm đoạt tiền của nhà nước trên 365 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng xác định các bị can đã lừa đảo chiếm đoạt của nhà nước.
Hơn 538 tỷ đồng tiền thuế giá trị gia tăng.
Vận chuyển trái phép hơn 51 triệu đô la Mỹ.
tương đương 1.205 tỷ đồng từ Việt Nam ra nước ngoài.
Và 22 triệu đô la Mỹ, tương đương là 528 tỷ đồng từ nước ngoài về Việt Nam.
Buôn lậu hàng hóa trị giá 2,8 tỷ đồng.
Nhận hối lộ 7,4 tỷ đồng.
Sản xuất buôn bán hàng giả trị giá 986 tỷ đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở.

Gây thiệt hại cho nhà nước gần 33 tỷ đồng.
Theo cáo trạng từ năm 2017 đến năm 2017.
Sở Y tế Cần Thơ là chủ đầu tư thực hiện 4 gói thầu, tổng trị giá gần 90 tỷ đồng.
Trong đó gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại Bệnh viện Tim trị giá gần 40 tỷ đồng.
Ba gói thầu mua sắm thiết bị y tế tại Bệnh viện Nhi, tổng trị giá gần 52 tỷ đồng.
Bùi Thị Lệ Phi, Giám đốc Sở Y tế Cần Thơ.
Cao Minh Chu, Phó Giám đốc Sở, phụ trách trực tiếp ban quản lý dự án.
Đã thông đồng với Hoàng Thị Thúy Nga là chủ tịch hội đồng thành viên NSG Group.
Vũ Quang Ngọc, Phó Tổng Giám đốc công ty Mediconsul.
Đặng Xuân Minh, Tổng Giám đốc công ty BTC Value.
Nguyễn Quốc Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty BTC Value.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để can thiệp trái pháp luật vào hoạt động đấu thầu.
Để công ty nsg và công ty Bình An của Hoàng Thị Thúy Nga.
Trúng 4 gói thầu, gây thiệt hại cho ngân sách của nhà nước 32,6 tỷ đồng.
Cáo trạng xác định trong vụ án này.
Thị Lệ Phi, Hoàng Thị Thúy Nga, Cao Minh Chu là những đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Các bị cáo còn lại là đồng phạm giúp sức.
Hội đồng xét xử triệu tập 109 cá nhân, pháp nhân.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến phiên tòa.
Dự kiến phiên tòa kéo dài đến ngày 20 tháng 2.
Liên quan đến vụ án giết lái xe ôm cướp tài sản do đối tượng Lù Xuân Minh.
Gây ra vào ngày 7 tháng 1 năm 2000.
Tại xã Hoàng Thèn, huyện Phong Thổ.
Vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Lò Văn Xé.
Tuổi, trú ở xã Bản Lang, huyện Phong Thổ.
Về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra xác định sau khi thực hiện hành vi giết người cướp tài sản.
Vào ngày bảy tháng 1, đối tượng Lù Xuân Minh đã đến nhà của Pờ Văn Hà.
Sinh năm 1966 là bạn nghiện.
Ở gần nhà xé để nhờ mua ma túy.
Hà không có nhà, Minh đã nhờ Xé mua hộ hai lần ma túy.
Để cùng nhau sử dụng tại phòng ngủ của nhà xé.
Hiện đối tượng đã được đưa về cơ quan cảnh sát điều tra.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa di lý đối tượng Nguyễn Hồng Nam, 23 tuổi.
Chú ở huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Về Đà Nẵng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức cho vay tiền online qua mạng internet.
Nhận được trình báo của một bị hại về việc bị một đối tượng trên mạng xã hội lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 90 triệu đồng bằng hình thức cho vay online.
Công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc và xác định Nam chính là chủ tài khoản quảng cáo cho vay tài chính qua mạng xã hội.
Nhưng thực chất là sử dụng thủ đoạn để buộc người vay chuyển khoản số tiền bảo đảm khoản vay.
Khi đã thực hiện chót lọt, Nam xóa mọi tài khoản, chặn liên lạc với bị hại để chiếm đoạt tiền.
Dùng cho việc trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tại cơ quan công an, Nam thừa nhận từ cuối tháng 5 năm 2022 đến nay.
Đã gây ra khoảng 25 vụ lừa đảo bằng thủ đoạn tương tự với tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 400 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xác định các bị hại có liên quan tới hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của.
Nguyễn Hồng Nam.
Mặc dù thủ đoạn không hề mới và cũng thường xuyên được các lực lượng chức năng tuyên truyền cảnh báo.
Song nhiều người dân vẫn dễ dàng mắc bẫy hoặc cố tình xuất cảnh đi nước ngoài lao động trái phép.
Để rồi rơi vào cảnh tiền mất tật mang.
Nguyên nhân chính được xác định là do điều kiện kinh tế khó khăn.
Người lao động không có việc làm, không có thu nhập ổn định.
Nhất là nhận thức pháp luật của một số người dân còn hạn chế.
Nhiều người chỉ nghĩ đơn giản là sang nước ngoài lao động, tích góp được tiền, gửi về phụ giúp gia đình.
Mà không nghĩ rằng đây là hành vi vi phạm pháp luật của Việt Nam và các nước sở tại.
Và quan trọng hơn nữa, nó còn tiềm ẩn nhiều yếu tố rủi ro.
Đe dọa trực tiếp tới quyền lợi, sức khỏe và tính mạng của người lao động.
Đây là gia đình ông Đới Xuân Phong ở thôn Ngọc Diêm 2, xã Quảng Chính, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Có con trai là Đới Xuân Hậu, sinh năm 1992, vừa bị tử vong khi đi lao động trái phép tại Trung Quốc.
Theo lời kể của gia đình, tháng 8 năm 2020, nghe theo lời bạn bè.
Hậu xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê cho một cơ sở cắt kính.
Sau 2 năm làm việc vất vả, Hậu và một số công dân Việt Nam đã tìm cách vượt biên về nước.
Nhưng đã bị lạc trong rừng dẫn đến tử vong.
Con cái đi thì lúc đi làm ăn thì chả cũng chả ngăn cấm các con được.
Vì cuộc sống cả cho nên cũng chả giữ chả ngăn được.
Mà cứ giặc không may cô đến bắt thì chịu thôi. Vô nhà mình phải chịu.
Sau gần một tháng đón hải cốt cậu con trai mới 19 tuổi tử vong.
Khi làm việc ở Campuchia trở về, bà Ngân Thị Hải ở thôn Vĩnh Lợi, xã Hải Long, huyện Như Thanh.
Dường như vẫn chưa tin vào sự thật nghiệt ngã này.
Tháng 11 năm 2022, con trai bà là Lô Văn Quy, sinh năm 2004.
Nghe lời rụ rỗ lôi kéo của các đối tượng xấu sang Campuchia làm việc trong một cơ sở lừa đảo trực tuyến.
Hơn 2 tháng sau, gia đình bà nhận được thông tin con trai đã tử vong.
Nhờ sự hỗ trợ của các lực lượng chức năng, gia đình bà Hải mới đưa được hài cốt con trai về nước. Khổ có một đứa con đi làm ăn cũng chả đi với bạn nó về thì cũng chả có tin có tức gì cả. Cái lúc con mất là ở trên.
Đây chỉ là hai trong số nhiều nạn nhân đã tử vong khi xuất cảnh đi lao động trái phép.
Tại nước ngoài trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa những năm gần đây.
Theo thống kê hiện nay, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa có khoảng 2.635 trường hợp.
Cư trú, lao động trái phép tại các nước.
Cũng có những trường hợp may mắn tìm được công việc và thu nhập ổn định.
Nhưng phần lớn những người xuất cảnh đi lao động trái phép ở nước ngoài đều đối mặt với nhiều rủi ro.
Như bị bóc lột, hành hạ, làm không công, nếu không phục tùng còn bị đánh đập tàn bạo, gây thương tích, thậm chí là tử vong.
Thời gian qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố, bắt giữ nhiều đối tượng về tội tổ chức.
Môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Phát hiện xử phạt hành chính nhiều trường hợp qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh theo quy định. Thằng đấy nhiều lúc bây chủ chiếc đấy là cướp lương là vì nó không giá lương công nhân mình đi làm yếu mất hợp pháp đấy, kiểu là trốn chui trốn núi đó, thì đi nào không biết là nó bắt lúc nào không biết, mà nó bắt là nó cho khổ lắm, nó chuyển trại xong nó nhốt vào đây, nó không thấy mặt trời đâu, vì ốm đau lửa đấy anh, vì nó không được sinh.
Các thứ nó không được thoải mái giống như mình đi làm ở nhà. Trong thời gian tới thì Công an tỉnh tiếp tục tham mưu cho cấp ủy chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân về phương thức thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Liên quan đến việc môi giới, việc nhẹ lương cao.
Cái thứ hai, công an tỉnh sẽ tập trung lực lượng, phương tiện, biện pháp từ tỉnh đến cơ sở.
Để phòng ngừa, phát hiện và đấu tranh với các đường dây môi giới tổ chức đưa người xuất cảnh lao động trái phép.
Thứ ba là chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là khi có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Thì phải liên hệ với các đơn vị, các công ty có uy tín, có tư cách pháp nhân.
Được nhà nước cho phép, tránh trở thành nạn nhân của cái hoạt động xuất cảnh lao động trái phép đi nước ngoài.
Hệ lụy của việc xuất cảnh trái phép là khôn lường, tiền mất tật mang.
Thậm chí nhiều người đã phải đánh đổi bằng cả sinh mạng.
Qua đây, mỗi người dân hãy tỉnh táo khi lựa chọn cơ hội tìm kiếm việc làm.
Không để các đối tượng xấu lợi dụng.
lợi dụng rủ dê lôi kéo
Khi phát hiện đối tượng có dấu hiệu lừa đảo, dụ dỗ người xuất cảnh trái phép.
Hãy báo ngay cho lực lượng công an nơi gần nhất để được xử lý.
Đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa tiến hành kiểm tra một số cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và phát hiện 94 xe máy không chính chủ ở hai cửa hàng cầm đồ.
Tại cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ Ngọc Khang.
Ở thôn 2 xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng công an phát hiện 39 chiếc xe máy không phải chính chủ mang đến cầm đồ.
Không có giấy ủy quyền của chính chủ.
Không bảo quản tài sản cầm cố.
Hoặc bảo quản tài sản cầm cố không đúng nơi đăng ký với cơ quan công an.
Kinh doanh dịch vụ cầm đồ cho vay tiền.
Có cầm cố tài sản nhưng lãi suất cho vay vượt quá tỷ lệ lãi suất theo quy định.
Tại cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ Mỹ Hạnh.
Ở thôn 2 xã Yatu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác đã kiểm tra phát hiện 55 chiếc xe máy không phải chính chủ mang đến cầm.
Không có giấy ủy quyền của chính chủ.
Không bảo quản tài sản cầm cố.
Hoặc là bảo quản tài sản cầm cố không đúng nơi đăng ký với cơ quan công an.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục xác minh làm rõ nguồn gốc.
Chủ sở hữu số xe máy trên để củng cố hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, từ đầu năm 2023 cho đến nay.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 8 tháng 2 năm 2023.
Đã xảy ra ba vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra trong điều kiện thời tiết có sương mù, làm chết 3 người, bị thương 3 người.
Để tránh những vụ tai nạn không đáng có xảy ra.
Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra chỉ dẫn lái xe an toàn như sau.
Các tài xế cần giữ cho mình thói quen kiểm tra kỹ toàn bộ hệ thống đèn cảnh báo.
Phanh và lốp xe trước khi khởi hành.
Giữ khoảng cách giữa các xe với nhau, đi đúng làn đường, phần đường của mình.
Sử dụng đều chân ga, sử dụng phanh hợp lý.
Tập trung quan sát, bật tín hiệu cảnh báo cho các xe khác để tránh xảy ra mất an toàn.
Cần phải giữ tốc độ trong giới hạn cho phép.
Luôn chấp hành tốt các quy định về bảo đảm an toàn giao thông.
Và bình tĩnh xử lý các tình huống bất thường xảy ra.
Đặc biệt không nên vượt khi lái xe trong sương mù dày đặc.
Quá trình lái xe nên tận dụng lề đường và vạch sơn kẻ đường.
Cũng như các biển báo giao thông có tác dụng để định hướng.